Bay. Lindy may mắn. Và quả nhiên, khi cất cánh, nó đã gặp may. Chiếc linh hồn của Saint Louis cất cánh khỏi đường băng chỉ tích tắc trước khi nó đụng vào vật cản ở cuối đường. Ông rất ghét cái tên Lindy may mắn, bởi Lindbergh tin rằng chuyến bay này không cần.
Vòng bay dọc theo bờ biển diễn ra suôn sẻ.
Lindbergh vẫn được nhìn thấy trên bầu trời New Falkland.
Rồi sau đó anh đổi hướng bay thẳng ra biển.
Tuy nhiên, có một điều mà chàng phi công dũng cảm không bao giờ nghĩ tới.
Đó là sự đơn điệu đến tẻ nhạt khi ngồi phía trước bảng điều khiển.
Sau 18 giờ đồng hồ chỉ có thứ âm thanh đều đều của động cơ, cơn buồn ngủ bắt đầu kéo đến.
Làm sao có thể cưỡng lại và giữ tỉnh táo?
Giờ bay trôi qua, đích đến không còn xa nữa.
Đó là lúc Lindbergh sẵn sàng bay lượn trên bầu trời cựu lục địa.
Và hành trình kết thúc tại kinh đô ánh sáng Paris.
Cả thế giới ngưỡng mộ thành công vĩ đại này.
Bản thân anh chàng phi công đưa thư cũng không nghĩ.
Mình được chào đón rầm rộ đến như thế.
Ông có một danh sách cần làm ngay khi hạ cánh.
Đầu tiên là tìm nhà trọ và sau đó là gọi điện về cho mẹ.
Nhưng Lindbergh đã không thực hiện được dự định của mình.
Hàng vạn người đã ùa tới cánh cổng Le Bourget ở Paris để chào đón anh.
Trong đời mình, cha tôi chưa từng bao giờ chuẩn bị để đón nhận sự nồng nhiệt ấy.
Và từ đây, cuộc đời ông thay đổi hoàn toàn.
Cả Paris khát khao được nhìn thấy người đàn ông này.
Người đã bay xuyên Đại Tây Dương. Từ một anh chàng đưa thư, Lindbergh bỗng biến thành một ngôi sao sáng.
Cuộc đời anh là một cuốn sách mở.
Ai cũng tò mò về việc cậu con trai của người hùng chinh phục không trung ra.

Đứa trẻ đã biến mất.
Cả thế giới lại dõi theo câu chuyện thứ hai liên quan đến Lindbergh.
Một cuộc điều tra truy lùng chưa từng có trong lịch sử hình sự Hoa Kỳ bắt đầu.
Bọn bắt cóc đòi 50.000 đô la tiền chuộc.
Lindbergh không chần chừ.
Anh làm ngay theo yêu cầu của bọn tống tiền.
Kế hoạch trao đổi diễn ra tại một nghĩa địa.

nhưng thay vì thấy một tên người bác lúc ba năm hai nghìn
Mạnh, người ta chỉ thấy một hài nhi đã chết.
Cậu bé không sống nổi qua cái đêm bị bắt cóc và đã chết cách không xa nhà mình.
Hơn 2 năm sau, một đồng tiền được đánh dấu trong vụ bắt cóc xuất hiện ở một trạm xăng.
Nhân viên phục vụ đã ghi lại biển số xe.
Chủ nhân của nó là một người Đức nhập cư.
Và ngay lập tức, cảnh sát đã bắt giữ Bruno Richard Hoffman.
2 năm rưỡi điều tra trong vô vọng, cuối cùng người ta đã tìm ra kẻ có thể kết tội.
Richard Hauptmann là kẻ phải giơ đầu chịu báng.
Đơn giản vì anh ta là một kẻ nhập cư gốc Đức.
Và thời điểm đó, tâm lý bài Đức đang lên rất cao ở Mỹ.
Hoffman chối bỏ mọi lời buộc tội.
Ngay cả khi cảnh sát tìm ra món tiền chuộc.
Trong gara nhà anh ta.
Hoffman khai số tiền đó được nhận từ một người bạn đã chết.
Họ đã đọc cho anh ta ghi, chỉ cho anh ta đánh vần.
Nhưng những gì mà Hoffman viết ra sai với phát âm.
Tất cả được sử dụng để chống lại anh ta trước tòa.
Hallman bị quy tội là thủ phạm bắt cóc.
Vụ án thu hút sự chú ý đặc biệt của công luận.
Tới mức báo chí Mỹ khi đó đã tô vẽ hành động của Hoffman.
Là tội ác thế kỷ.
Không khí căng thẳng ở tòa án.
Người ta thực sự muốn tìm ra thủ phạm.
Hay chỉ muốn có một kẻ nào đó phải nhận tội?
Lời tuyên bố cuối cùng được dành cho Lindbergh.
Anh vẫn còn nhớ giọng nói của kẻ tình nghi mấy năm sau ngày trao món tiền chuộc.
Nhưng anh đã không nói với bồi thẩm đoàn.
Và anh đã tuyên thệ trước tòa là không nhớ giọng nói của kẻ bắt cóc.
Richard Hoffman phải chết.
Anh ta coi như đã chết đúng thời khắc đó.
Richard Hoffman bị kết án tử hình.
Lindbergh muốn quên đi tất cả.
Anh bay đến châu Âu và chọn nước Đức làm điểm dừng chân.
đất nước này gây ấn tượng mạnh với ông vì sản xuất ra rất nhiều máy bay
Ông.

Đó là một đại.
Công xưởng, nơi ra đời của hàng ngàn phi cơ chiến đấu.
Những cỗ máy hủy diệt chết chóc từ trên cao.
Charles Lindbergh say mê chúng.
Ông được mời bay thử cùng chiếc Hindenburg.
Niềm tự hào của ngành chế tạo phi cơ thời bấy giờ.
Đảng Quốc xã chào đón anh.
Đó cũng là lúc không khí khủng bố ngự trị trên toàn nước Đức.
Đầu tiên là biến cố đêm thủy tinh và các nhà thờ Do Thái bị đốt.
Chẳng bao lâu sau, Hitler nhấn chìm cả châu Âu trong lửa đạn. Lindbergh trở về quê hương.
Người đàn ông chinh phục Đại Tây Dương đã làm nên lịch sử.
Nhưng ông đã không thể giữ được vinh quang mãi mãi.